Như Thủ tướng đã chỉ đạo trong hội nghị trực tuyến sáng nay, phải giải ngân vốn đầu tư công quyết liệt kịp thời.
Với mục tiêu phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Mặc dù nhiều địa phương bộ ngành đã thực hiện tốt, tuy nhiên vẫn còn nhiều vướng mắc trì trệ trong giải ngân vốn đầu tư công.
Tồn tại nhiều năm qua vẫn chưa được khắc phục. Điều này khiến cho tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư chưa như kỳ vọng.
Theo tính toán của Tổng cục Thống kê, cứ 1% đầu tư thì sẽ góp phần tăng GDP.
Nếu giải ngân được hết 100% vốn đầu tư, Việt Nam sẽ duy trì được tăng trưởng và tránh đứt gãy nền kinh tế.
Đây là nhiệm vụ rất quan trọng được đặt ra cho các địa phương và các bộ ngành từ nay đến cuối năm.
Đặt mục tiêu đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công, làm cứu cánh cho tăng trưởng kinh tế.
Nhiều địa phương, bộ ngành đã có đổi mới trong thực hiện.
Bắt đầu từ việc hoàn thành sớm thủ tục cho các dự án, chuyển từ họp định kỳ sang họp thường xuyên.
Giữa Ủy ban nhân dân và Hội đồng nhân dân để quyết định ngay những vấn đề cấp bách, gắn trách nhiệm.
Từng cấp trong từng khâu, từng giai đoạn của dự án. Giao trách nhiệm cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện trong giải phóng mặt bằng, bí thư cấp ủy và đồng thời Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành của tỉnh phải chịu trách nhiệm thuộc lĩnh vực được phân công và từ đó gắn với địa phương để giải quyết kịp thời những khó khăn vướng mắc. Tôi yêu cầu tất cả các chủ đầu tư, ban quản lý dự án phải xây dựng tiến độ giải ngân cho từng tháng để chủ động trong.
Đổi mới trong cách thực hiện đã đem lại những hiệu quả tích cực.
Trong 7 tháng.
Nhiều địa phương đã có tỷ lệ giải ngân đạt từ 45% trở lên.
Cao tốc Bắc Nam đoạn Cao Bồ Mai Sơn.
Ngay sau khi được bàn giao, tỉnh Ninh Bình đã tập trung cho công tác giải phóng mặt bằng.
Chính vì thế bắt đầu thi công từ cuối năm ngoái, nhưng đến nay các hạng mục chính đã cơ bản hoàn thành. Khoảng 30 tháng 9 thì chúng tôi sẽ hoàn thành 80% khối lượng, còn là 20% khối lượng thì là.
Không chỉ dự án cao tốc Bắc Nam đoạn Cao Bồ Mai Sơn.
Tính đến hết 6 tháng đầu năm, tỉnh Ninh Bình đã giải ngân được khoảng
Vốn đầu tư công trong tổng số khoảng 3.000 tỷ đồng.
Địa phương vẫn còn dư địa để giải ngân thêm nếu như được bổ sung vốn.
Mặc dù nhiều địa phương, bộ ngành đã nỗ lực thực hiện.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều vướng mắc, trì trệ trong giải ngân vốn đầu tư công.
Trong nhiều năm qua vẫn chưa được khắc phục.
Khiến cho tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công chưa được như kỳ vọng.
Vấn đề về giải phóng mặt bằng, như là vấn đề về năng lực, về khả năng của các bên liên quan.
Đặc biệt là ban quản lý dự án, các cán bộ chuyên môn và bản thân nhà thầu.
Đấy là những cái vấn đề mà đã cố hữu từ trước đến nay.
Những cái nguyên nhân rất là quan trọng đó là cái năng lực, cái vai trò trách nhiệm của chủ đầu tư, các đơn vị được giao vốn.
Cũng chưa cao.
Tính chung 7 tháng năm 2020, giải ngân vốn đầu tư công đạt 203.000 tỷ đồng.
Bằng 42,7% kế hoạch, tăng 27,2% so với cùng kỳ năm trước.
Như vậy 5 tháng còn lại, áp lực giải ngân hết 300.000 tỷ đồng là rất lớn.
Do vậy, các địa phương, bộ ngành cần phải nỗ lực gấp nhiều lần để hoàn thành được nhiệm vụ này.